Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, trong 24 đến 48 giờ tới.
Bão Kammuri sẽ di chuyển vào Biển Đông, gây ảnh hưởng lớn đến hoạt động kinh tế trên biển và ven biển của nước ta.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố.
Và các ban ngành liên quan theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, thông tin thường xuyên đến các phương tiện đang hoạt động trên biển.
Sẵn sàng lực lượng, phương án để kịp thời ứng phó với tình huống xấu có thể xảy ra.
Bộ Ngoại giao có công hàm gửi các nước, vùng lãnh thổ trong khu vực tạo điều kiện cho tàu thuyền của ngư dân vào tránh trú bão để bảo đảm an toàn.